Những năm qua, tỉnh Vĩnh Phúc chú trọng đến công tác cán bộ nữ, tạo nên những chuyển biến tích cực.
Đội ngũ cán bộ nữ phát triển cả về số lượng, chất lượng, tích cực chủ động tham gia vào các hoạt động xã hội.
Nâng cao vai trò vị thế trong công tác, đồng thời là nguồn nhân sự dồi dào, chất lượng cho tỉnh, quy hoạch cấp ủy nhiệm kỳ.
Huyện ủy Tam Đảo sẵn sàng nguồn cán bộ nữ quy hoạch cấp ủy với tỷ lệ trên 20%. Phạm Thị Hảo là một cán bộ trẻ, nữ có năng lực, trình độ.
Đồng chí đã được quy hoạch chức danh Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra và Phó Chánh Văn phòng huyện. Mới đây lại được đưa vào quy hoạch Ban chấp hành Đảng bộ huyện Tam Đảo. Cấp ủy tập trung rất là cao cho cán bộ trẻ, từ đó.

Đó là cách để huyện ủy Tam Đảo xây dựng đội ngũ cán bộ nữ vững vàng bản lĩnh chính trị, phẩm chất chính trị và trình độ chuyên môn.
Xây dựng cơ cấu nhân sự nhiệm kỳ tới, thành phố Vĩnh Yên có đội ngũ nữ cán bộ quy hoạch cao, chiếm tỷ lệ 40%, trong đó có 8 nữ cấp ủy viên tái cử.
Tập trung nâng cao chất lượng giáo dục mũi nhọn và toàn diện và nâng cao chất lượng tham mưu đối với chính quyền thành phố, đặc biệt là tham mưu để có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị đối với công tác giáo dục, đào tạo.
Đó là những nỗ lực của Thành ủy viên Nguyễn Thị Kim Trung, trưởng phòng giáo dục và đào tạo thành phố, được Ban Thường vụ Thành ủy Vĩnh Yên đánh giá cao và đưa vào quy hoạch Ban Thường vụ nhiệm kỳ tới.
Thành ủy Vĩnh Yên đã có sự đổi mới ở rất nhiều lĩnh vực, đặc biệt là công tác đánh giá cán bộ.
Bản thân tôi thì cũng vừa được bổ sung quy hoạch vào một vài vị trí cho nhiệm kỳ tới.
Tôi thật sự là thấy tin tưởng và có cái động lực để phấn đấu.
Khi mà công tác quy hoạch cán bộ thì đã có rất nhiều đổi mới, đi vào thực chất hơn, khách quan hơn, dân chủ hơn.
Và điều đó thì sẽ.
Đồng nghĩa với việc sẽ có một thế hệ cán bộ mới đáp ứng được cái yêu cầu và thực thi cái nhiệm vụ tốt hơn.
Qua công tác quy hoạch cán bộ cũng như nhiều địa phương.
Thành ủy Vĩnh Yên đã phát hiện, giới thiệu cán bộ nữ từ nhiều nguồn, hạn chế sự khép kín, cục bộ.
Công tác đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ lý luận chính trị, chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ nữ được quan tâm đúng mức.
Từ nhu cầu công việc cụ thể, cấp ủy địa phương, đơn vị đã xây dựng kế hoạch đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ, có ưu tiên cán bộ nữ.
Chúng tôi quy hoạch được 78 đồng chí và đối với 9 xã phường thì chúng tôi có 170 đồng chí.
Để nâng cao cái chất lượng quy hoạch trong cấp ủy và chuẩn bị nhân sự khóa tới.
Thì vừa rồi chúng tôi đã phối hợp với trường chính trị tỉnh mở một lớp bồi dưỡng cho cán bộ quy hoạch cấp ủy của thành phố.
Và một lớp bồi dưỡng cho cấp ủy xã phường theo đúng nghị quyết 26 của Trung ương.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tỉnh Vĩnh Phúc có
Cán bộ nữ tham gia ban chấp hành Đảng bộ tỉnh, chiếm 9,6.
Một đồng chí tham gia Ban Thường vụ Tỉnh ủy, chiếm 9,1.
Cán bộ nữ tham gia ban chấp hành Đảng bộ huyện có 64 đồng chí, chiếm 13%.
Cán bộ nữ tham gia ban thường vụ huyện ủy có 11 đồng chí, chiếm 8%.
Ở xã, phường, thị trấn, cấp ủy nữ có 362 đồng chí, chiếm 18,2%.
Chắc chắn con số này sẽ được tăng lên trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Hiện nay trong số 238 cán bộ mà diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, Ban Tổ chức Tỉnh ủy cũng đã tham mưu để bổ nhiệm.
Là gia tăng được 20 đồng chí cán bộ nữ.
Trước đây là có 47 thì nay đã là 67.
Và đây là các đồng chí vẫn còn cái độ tuổi công tác, còn thời gian ít nhất là 1 đến 2 nhiệm kỳ.
Thực hiện chỉ thị 35 của Bộ Chính trị về chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến đến Đại hội 13 của Đảng.
Tỉnh Vĩnh Phúc phấn đấu đến năm 2020, cán bộ nữ tham gia cấp ủy Đảng các cấp đạt từ.